Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam, đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương và thành phố Hà Nội cùng đông đảo các tác giả đoạt giải.
Cuộc đại phẫu những khối u nghìn tỷ, chống được chạy sẽ thành công, lãng phí mua sắm trang thiết bị y tế, những vụ án tai tiếng ở Đồng Nai, thuốc nào trị bệnh bổ nhiệm thần tốc.
Tác phẩm ở các loại hình báo in, báo điện tử, phát thanh và truyền hình được trao giải tại giải báo chí với công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Lần thứ nhất năm nay là những minh chứng rõ nhất cho việc báo chí đã trở thành một trong những lực lượng đi đầu tham gia vào cuộc đấu tranh chống tiêu cực, tham nhũng.
Báo chí thì với cái chức năng phát hiện cũng như là đi điều tra thì bản thân như là với cái loạt bài của giải phẫu những khối u nghìn tỷ.
Sau khi loạt bài này đăng tải thì cũng rất là được bạn đọc rất là đón nhận và thực sự là họ cũng mong muốn khắc khoải trông đợi là chính phủ sẽ tìm ra những cái giải pháp để xử lý.
Dứt điểm các cái dự án này. Thực sự là một khi mà các cái dự án thua lỗ nghìn tỷ của Bộ Công Thương mà không được giải quyết xử lý một cách dứt điểm thì nhà nước vẫn phải gánh chịu những cái khoản thua lỗ nghìn tỷ.
Và đây là sự thất thoát lãng phí lớn tài sản của nhà nước. Việc báo Nhân dân cũng như các báo khác mà khi mà tham gia cái công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng này thì cũng sẽ đem lại những cái hiệu quả xã hội rất là tốt.
Một trong những điều mà các cơ quan báo chí, các nhà báo mong muốn đó là những vụ việc tham nhũng tiêu cực khi được báo chí đăng tải, được các cơ quan chức năng kịp thời kiểm tra, thanh tra, xác định đúng sai, xử lý nghiêm minh những tập thể, cá nhân có sai phạm, công khai kết quả kiểm tra, thanh tra trên các phương tiện thông tin đại chúng, không để những thông tin phản ánh trung thực của báo chí phát hiện rơi vào im lặng quên lãng.

Anh Hùng ơi, về luôn đi nhá. Công an huyện đã khoanh vùng bảo vệ hiện trường, rà soát thương vong và thiệt hại của các hộ gia đình, đồng thời tổ chức thăm hỏi động viên các gia đình và nạn nhân bị nạn.
Tỉnh Bắc Ninh cũng chỉ đạo giám đốc công an tỉnh, Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh khẩn trương điều tra nguyên nhân vụ việc, xem xét khởi tố vụ án nếu có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Tại Hà Giang, một vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng xảy ra do một chiếc xe đang chạy trên tuyến đường đôi Cầu Mè, công viên nước Hà Phương khi tới địa phận giáp.
Danh giữa xã Phương Thiện và xã Phương Độ, thành phố Hà Giang thì bất ngờ mất lái, đâm vào các công nhân đang thi công trên đường.
Khoảng 14 h 45 phút ngày 2 tháng 1, một nhóm công nhân đang thi công giải phân cách giữa đường.
Thì bị xe ô tô loại 4 chỗ ngồi đâm phải, hai trong số 5 công nhân thiệt mạng ngay tại hiện trường.
Ba người khác bị thương được đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong tại bệnh viện.
Lái xe sau khi gây tai nạn đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã có mặt ngay sau đó để phong tỏa hiện trường.
Và tiến hành điều tra nguyên nhân dẫn đến vụ va chạm.
Ngay sau khi nhận được thông tin về vụ tai nạn, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đã gửi lời chia buồn tới gia đình.
Có các nạn nhân tử vong trong vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng trên.
Phó Thủ tướng cũng yêu cầu điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Khởi tố vụ án vi phạm các quy định trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng này.
Trong phần tin quốc tế, Palestine phản đối dự luật của Israel về Jerusalem.
Giá rét kỷ lục bao trùm miền đông nước Mỹ.
Đài phát thanh Palestine thông báo.
Tổ chức Giải phóng Palestine cam kết sẽ hành động chống lại cuộc bỏ phiếu của Quốc hội Israel.
Nhằm củng cố chủ quyền của nhà nước Do Thái tại Jerusalem.
Trong thông báo, Tổng thư ký PLO Saeb Erekat chỉ trích cuộc bỏ phiếu là một sự bắt tay mới giữa Mỹ và Israel.
Nhằm phá hủy nguyên tắc hai nhà nước sau khi Tổng thống Mỹ Donald Trump tuyên bố Jerusalem là thủ đô của Israel.
Ông Erekat cũng cho hay giới lãnh đạo Palestine quyết tâm hành động để đạt được tư cách thành viên đầy đủ.
Của một nhà nước Palestine.

của một nhà nước palestine

Trước đó, cùng ngày 2 tháng 1, Quốc hội Israel đã thông qua luật sửa đổi.
Theo đó quy định việc từ bỏ sự kiểm soát đối với bất cứ phần đất nào thuộc Jerusalem.
Phải được sự chấp thuận của đa số áp đảo tại Quốc hội.
Động thái này được cho là càng làm phức tạp tình hình Trung Đông vốn đang căng thẳng. Truyền thông Ai Cập đưa tin, nước này đã gia hạn tình trạng khẩn cấp thêm 3 tháng, bắt.
Động thái này được thực hiện nhằm đối phó với những mối đe dọa và hoạt động tài trợ cho khủng bố.
Hôm qua mùng 2 tháng 1, hãng thông tấn MENA của Ai Cập cho biết tình trạng khẩn cấp đã được gia hạn.
Thêm 3 tháng kể từ ngày 13 tháng 1, Tổng thống Ai Cập El-Sisi đã ban bố sắc lệnh về tình trạng khẩn cấp này.
Lần đầu tiên Ai Cập áp dụng tình trạng khẩn cấp hiện hành.
Là vào tháng 4 năm 2017, sau khi xảy ra hai vụ đánh bom nhà thờ khiến ít nhất 45 người thiệt mạng.
Tình trạng khẩn cấp đã được tiếp tục gia hạn hồi tháng 7 và tháng 10 năm 2017.
Theo hiến pháp Ai Cập, tình trạng khẩn cấp không được kéo dài quá 6 tháng.
Việc gia hạn tình trạng khẩn cấp cho phép các lực lượng an ninh tiến hành những biện pháp cần thiết.
Để đối phó với những mối đe dọa về an ninh liên quan đến khủng bố.
Đồng thời bảo đảm an ninh cho tất cả các khu vực trên toàn quốc.
Đại sứ Mỹ tại Liên Hợp Quốc Nikki Haley tuyên bố Washington sẽ rút khoản viện trợ.
255 triệu đô la Mỹ dành cho Pakistan vì nước này không hợp tác đầy đủ trong cuộc chiến chống khủng bố của Mỹ.
Phát biểu tại trụ sở Liên Hợp Quốc ở New York, Đại sứ Haley nêu rõ chính quyền Mỹ sẽ rút khoản viện trợ.
255 triệu đô la dành cho Pakistan.
Theo bà Haley, có những lý do rõ ràng để Mỹ thực hiện việc này.
Bởi trong nhiều năm qua.
Pakistan vừa hợp tác với Washington, nhưng lại vừa chứa chấp những kẻ khủng bố tấn công binh sĩ Mỹ tại Afghanistan.
Bà Haley nhấn mạnh chính quyền Mỹ không thể chấp nhận cung cách này.
Và hy vọng nhận được sự hợp tác nhiều hơn từ Pakistan trong cuộc chiến chống khủng bố.
Thủ tướng Pakistan Shahid Khaqan Abbasi đã triệu tập một cuộc họp khẩn.
Của Ủy ban An ninh Quốc gia để thảo luận về hành động của Mỹ.
Cuộc họp kéo dài 3 giờ đã ghi nhận sự thất vọng sâu sắc của Pakistan đối với Mỹ.
Và khẳng định Pakistan vẫn cam kết đóng vai trò xây dựng trong tiến trình hòa bình của Afghanistan.
Dù đang phải chịu các cáo buộc không chính đáng.
Giới chức nhiều nước lên tiếng bày tỏ quan ngại về làn sóng biểu tình gây bạo loạn.
Diễn ra tại một số tỉnh, thành phố của Iran.
Người phát ngôn của Thủ tướng Anh Theresa May kêu gọi Iran tổ chức một cuộc tranh luận ý nghĩa về quy chế.
Cũng như các vấn đề quan trọng khác mà những người biểu tình đang nêu ra.
Trong khi đó, Bộ Ngoại giao Pháp bày tỏ quan ngại, đồng thời từ chối xác nhận chuyến thăm Tehran của Ngoại trưởng nước này.
Vốn theo kế hoạch sẽ diễn ra trong tuần này.
Trong một bình luận đăng trên trang Twitter, Tổng thống Mỹ Donald Trump cho biết Washington vẫn đang quan sát chặt chẽ tình hình ở Iran.
Làn sóng biểu tình gây bạo loạn diễn ra ở một số tỉnh và thành phố của Iran bùng phát từ Mashhad.
Thành phố lớn thứ hai của nước này, nhằm phản đối tình trạng thất nghiệp, lạm phát và tham nhũng kinh tế.
Tính đến nay, tổng số người thiệt mạng trong các cuộc biểu tình đã lên đến 21 người.
Cảnh sát đã bắt giữ hơn 450 người biểu tình tại thủ đô Tehran trong vòng 3 ngày qua.

Người dân ở miền đông nước Mỹ đang trải qua những ngày đầu năm mới 2018 trong cái rét chưa từng có trong lịch sử.
Chỉ riêng trong ngày 2 tháng 1, nhiệt độ đã xuống thấp tới mức kỷ lục ở nhiều thành phố thuộc khu vực này.
Tại bang New York, nhiệt độ ở Glens Falls đã xuống dưới mức âm 31 độ C.
Sương mù dày đặc và cái rét thấu xương thậm chí khiến nước ở dòng thác nổi tiếng Niagara bị đóng băng.
Tình hình giá rét được cho là sẽ còn tiếp tục kéo dài ở New York với nền nhiệt dự kiến trong tối hôm 5 tháng 1.
là âm 15 độ C.
Tối mùng 6 tháng 1 là âm 14 độ C.
Có thể trong tuần này sẽ có tuyết rơi dày, tạo ra lớp băng tuyết từ 5 tới 10 cm trên mặt đường.
Giới chức New York khuyến cáo người dân lưu tâm đến các dự báo về thời tiết ở trong nhà và giữ ấm thân nhiệt.
Tối hôm 2 tháng 1, thống đốc bang Georgia đã ban bố lệnh tình trạng khẩn cấp ở 28 hạt của bang này.
Sau khi có dự báo nguy cơ xảy ra bão tuyết.
Trong khi đó, ở bang Massachusetts, thành phố Boston ghi nhận thời tiết giá rét nhất trong vòng 100 năm qua.
Khi nơi đây có 7 ngày liên tiếp nhiệt độ ở dưới mức.
Âm 6 đến âm 7 độ C.
Tuyết ở thành phố Boston rơi dày, có nơi đóng băng tới 16 cm, trong khi ở đông nam Maine là 30 đến 38 cm.
Những thông tin giá rét tại Mỹ cũng đã kết thúc chương trình thời sự trưa nay của Truyền hình Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Thân ái chào tạm biệt.